Sáng nay ngày 11 tháng 2, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã làm việc với tập thể lãnh đạo Ban Kinh tế Trung ương.
Cùng dự có các đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương cùng lãnh đạo các bộ ban ngành.
Phát biểu tại buổi làm việc, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nêu rõ, Ban Kinh tế Trung ương có vai trò rất quan trọng.
Là cơ quan tham mưu chiến lược cho Đảng về kinh tế xã hội. Sau hơn 4 năm đi vào hoạt động, đặc biệt trong năm 2000.
Ban Kinh tế Trung ương đã khẳng định chủ trương tái lập Ban Kinh tế Trung ương là quyết định đúng đắn, cần thiết.
Những thành tiệu của đất nước, những quyết sách của Đảng, ghi nhận sự đóng góp của Ban Kinh tế Trung ương.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng mong muốn Ban Kinh tế Trung ương phải hoạt động toàn diện hơn, đều hơn, chất lượng hơn, chủ động, quyết liệt và hiệu quả.
Nhìn lại 4 năm và năm 2016, Ban Kinh tế Trung ương đã để lại những dấu ấn trong các hoạt động.
Chủ trì xây dựng các đề án, thực hiện công tác nghiên cứu, đề xuất, công tác thẩm định và tham gia ý kiến, công tác hướng dẫn kiểm tra, giám sát, công tác cán bộ, đào tạo và công tác xây dựng Đảng.
Hoạt động của ban ngày càng toàn diện, chất lượng cao hơn, nhiều sản phẩm và có thêm nhiều kinh nghiệm.
Năm 2016, Ban đã bám sát tình hình thực tiễn, nghiên cứu tham mưu đề xuất với Ban chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Có các chủ trương, quyết sách lớn về kinh tế xã hội.
Ban đã có 59 chuyến công tác, 42 hội thảo và tọa đàm, ký kết chương trình phối hợp với 36 cơ quan đơn vị.
Đây cũng là lần đầu tiên ban được chủ trì 7 đề án lớn, công tác thẩm định có nhiều tiến bộ, thể hiện rõ chính kiến.
Cán bộ của ban có trình độ tiến sĩ, thạc sĩ, 200 lượt cán bộ được đào tạo và đảng bộ có hơn 100 đảng viên với 65 đảng viên có trình độ lý luận chính trị trung cấp, cao cấp.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo các bộ.
Ban ngành đã trao đổi, làm rõ hơn những ưu điểm, khuyết điểm, nêu những kiến nghị với kỳ vọng.
Ban Kinh tế Trung ương sẽ phát triển, hoàn thiện thực sự xứng đáng với vai trò cơ quan tham mưu chiến lược về kinh tế xã hội của Đảng ta.
Trong ý kiến kết luận, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng ghi nhận những kết quả ấn tượng của Ban Kinh tế Trung ương từ tháng 12 năm 2012 đến nay.
Khẳng định chủ trương đúng đắn trong việc tái lập ban.
Tổng Bí thư cho rằng chưa bao giờ Ban Kinh tế Trung ương có vị thế như ngày nay.
Cơ sở vật chất, đội ngũ, lề lối và phương pháp làm việc đã từng bước đáp ứng với yêu cầu, nhiệm vụ được giao.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh, từ kinh nghiệm và kết quả.
Ban Kinh tế Trung ương phải xác định vai trò tham mưu chiến lược về kinh tế xã hội cho Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Công tác nghiên cứu, xây dựng đề án, công tác thẩm định là lý do tồn tại Ban Kinh tế Trung ương.
Vì thế, các đề án phải mang tầm chiến lược, sắc bén, khách quan, công tâm, thuyết phục và có ý nghĩa phản biện sâu sắc.
Công tác hướng dẫn, kiểm tra, giám sát phải được chú trọng.
Những mô hình tốt phải được biểu dương, phải phát hiện, phê phán những tiêu cực tham nhũng trong lĩnh vực kinh tế.
Ban phải thể hiện quan điểm trong các chính sách của Đảng, có chính kiến trong xử lý những dự án thua lỗ, những lệch lạc trong quá trình cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước.
Mọi công việc đòi hỏi cán bộ Ban Kinh tế Trung ương.
Phải có dũng khí và sự hiểu biết sâu sắc.
Các đồng chí phải hướng dẫn, kiểm tra, giám sát.
Tôi nói là kịp thời phát hiện, chủ động đề xuất, biểu dương cái tốt, phê phán xử lý tiêu cực, tham gia vào đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Chứ không phải chỉ 5 năm sơ kết, 10 năm tổng kết, cái đó là quy định định kỳ rồi.
Có những cái đột xuất. Vừa qua Bộ Chính trị chưa nhận được báo cáo là đột xuất của Ban Kinh tế Trung ương yêu cầu xử lý cái này, yêu cầu xử lý cái kia.
Kiến nghị với chính phủ.
Thế thì vai trò của ban thế cho nó quan trọng lắm.
Tổng Bí thư chỉ rõ nhiệm vụ trong xây dựng cơ quan, đội ngũ, lề lối, phương pháp làm việc.
Ban Kinh tế Trung ương phải có nhiều chuyên gia giỏi và thu hút các chuyên gia giỏi đủ bản lĩnh, kinh nghiệm để làm việc tốt hơn.
Ban kinh tế cần chú trọng đến công tác tuyên truyền.
Trách nhiệm của ban là tuyên truyền chủ trương của Bộ Chính trị, Ban Bí thư, tạo đồng thuận trong xã hội, hiện thực hóa các nghị quyết.
Của Đảng. Đồng thời với việc đề xuất hoàn thiện các chủ trương chính sách mang tầm chiến lược.
Ban Kinh tế Trung ương phải bám sát nghị quyết của Đảng để phê phán những nhận thức sai trái, lệch lạc, mơ hồ.
Đồng thời có đủ lý lẽ để phản bác lại những quan điểm sai trái. Phải phê phán uốn nắn những nhận thức lệch lạc và phản bác những quan điểm và ý kiến sai trái. Có không? Ban kinh tế là hơn ai hết là.
đồng thời có đủ lệnh để phản bác lại những quan điểm sai trái
Cán bộ đảng viên phải soi mình, kiểm điểm chân thành theo tinh thần nghị quyết Trung ương 4. Nếu làm chưa tốt, sẽ phải làm lại.
Tất cả phải hướng tới mục tiêu chủ động, chất lượng, nhuần nhuyễn, quyết liệt và hiệu quả.
Xây dựng Ban Kinh tế Trung ương thực sự là cơ quan tham mưu chiến lược về kinh tế xã hội, giúp Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bộ Chính trị và Ban Bí thư.